Sau một thời gian trinh sát, nắm bắt, cơ quan chức năng đã xác minh một đối tượng giết người đang lẩn trốn.
Làm việc trên tàu KG 93999 TS ở khu vực phía tây nam Mũi Hanh, Phú Quốc.
Ngày 11 tháng 1, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phối hợp với Công an tỉnh Kiên Giang.
Thống nhất phương án truy bắt đối tượng nguy hiểm này.
Qua kiểm tra phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Minh Động, sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại phường Phước Thạnh, Củ Chi, tp Hồ Chí Minh, đang lẩn trốn trên tàu KG 93999 TS.
Là đối tượng liên quan đến vụ án giết người tại xã Dương Tơ, huyện Phú Quốc vào ngày 4 tháng 1 năm 2019.
Nạn nhân là bà Lâm Thị Thu, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại số 220 9Y 103.
Đường Xô Viết Nghệ Tĩnh, phường 21, quận Bình Thạnh, tp hcm.
Lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 cùng Công an tỉnh Kiên Giang tiến hành lấy lời khai.
Đối tượng Nguyễn Minh Động đã thừa nhận hành vi phạm tội giết người và thu giữ tăng vật của vụ án.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã bàn giao đối tượng vi phạm cho Công an tỉnh Kiên Giang.
Để tiếp tục thụ lý, giải quyết vụ việc theo quy định của pháp luật.